Còn chúng ta gia đình từ đây cuối năm và thông thường á, thì cái khuynh hướng là mua nhà rất là cao.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng năm nay sẽ đâu đó nó sẽ khiêm tốn hơn các năm trước bởi vì các yếu tố về tiền lãi.
Tại vì không có ai cũng có thể, người dân không thể có thể là trả tiền 100% để mua một căn hộ và sản phẩm được.
Do vậy họ cần sử dụng đòn bẩy tài chính, do vậy họ cũng rất thận trọng.
Trong cái việc cân đối giữa tiền lương, tiền công, thu nhập hàng tháng, chi trả cho tiền gốc, tiền lãi.
Thì đây là cái bài toán của người tiêu dùng, người dân.
Trong cái bối cảnh mà kinh tế rất gặp nhiều những cái khó khăn cũng như cái lãi suất cũng đang gia tăng.
Như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái và tác động đến cái cuộc sống hàng ngày của họ.
Do vậy thì họ có thể đâu đó đẩy lùi lại cái việc thực hiện mua ngôi nhà vào năm sau hoặc một thời gian sau nữa.
Khi mà các cái điều kiện kinh tế nó được đảm bảo và cái khả năng chi trả tiền gốc tiền lãi cho những người dân.
Mà họ cần mua những ngôi nhà và cần sử dụng đòn bẩy tài chính.
vâng cảm ơn tiền tài chính
Sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia cho rằng thực ra lạm phát, kinh tế bất ổn thì càng cần phải đầu tư.
Và bất động sản vẫn luôn là kênh đầu tư hấp dẫn.
Quan trọng là đầu tư vào phân khúc nào.
Cùng với đó, khó khăn cũng là cơ hội để thị trường thanh lọc.
Mà ở đó sẽ chỉ còn những nhà đầu tư thực sự, những người có nhu cầu thực sự.